Ủy ban châu Âu EC đã nhận được một lời đề nghị từ phía Mỹ về việc giải quyết tranh chấp kéo dài giữa hai bên.
Về các khoản trợ cấp cho các hãng sản xuất máy bay của mình.
Liên minh châu Âu khẳng định sẵn sàng thảo luận với Mỹ nhằm giải quyết vấn đề này.
Ngày 13 tháng 10, Tổ chức Thương mại Thế giới đã cho phép Liên minh châu Âu áp thuế đối với hàng hóa và dịch vụ của Mỹ.
Trị giá 4 tỷ đô la mỗi năm nhằm trả đũa việc Washington trợ cấp cho hãng máy bay Boeing.
Quyết định được đưa ra một năm sau khi WTO cũng cho phép Mỹ trừng phạt EU 7,5 tỷ đô la do các khoản trợ cấp cho hãng máy bay Airbus.
Trong khuôn khổ cuộc tranh chấp kéo dài 15 năm về trợ cấp cho hai nhà sản xuất máy bay Boeing và Airbus.
Hai vụ kiện tạo thành vụ tranh chấp thương mại tập đoàn lớn nhất từ trước tới nay.
Eu cũng đã lập một danh sách các sản phẩm của Mỹ có thể đánh thuế.
Bao gồm máy bay, rượu vang, rượu mạnh, vali, máy kéo, hải sản đông lạnh và các sản phẩm từ hành khô đến anh đào.
Thời điểm sớm nhất để EU thực hiện áp thuế là ngày 26 tháng 10 tới.